Trước tình hình ngập lụt tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, chiều tối nay ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có buổi kiểm tra đê sông Bùi, huyện Chương Mỹ.
Do thời tiết tiếp tục có mưa to, kèm theo nước sông Bùi trong ngày 29 tháng 7 dâng cao ở mức 7,33 m.
Nên một số tuyến đê tả Bùi có nguy cơ bị tràn. Trước tình hình đó, ngay trong đêm 29 tháng 7.
Cán bộ và bà con nhân dân sống trong khu vực đê đã dùng bao tải đắp chống tràn được hơn 600 mét đê.
Trong đêm nay, dự báo mực nước sông Tả Bùi sẽ tăng thêm 50 cm. Nếu hệ thống đê này tràn bờ.
Sẽ gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng. Kiểm tra hệ thống đê, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu lãnh đạo.
Huyện Chương Mỹ chuẩn bị sẵn sàng phương án bảo vệ đê. Trước mắt, thành phố xuất 10.000 bao tải.
Để tiến hành đắp đê cao hơn 50 cm. Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu địa phương chuẩn bị phương án di rời dân.
Để không để xảy ra tai nạn liên quan đến con người. Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết khu vực này nằm.
Trong vùng phân lũ để bảo vệ nội đô khỏi lũ lụt. Thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ lên phương án.
Sử dụng cừ bê tông cho những đoạn đê sung yếu và sẽ cho nạo vét lòng sông.